Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa cho biết hiện có trên 750 xe container chở hàng nông sản đang tồn và chờ xuất sang Trung Quốc.
Trong đó lượng xe ùn ứ nhiều nhất là tại hai cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn và Kim Thành 2 Lào Cai.
Cụ thể tại cửa khẩu Hữu Nghị còn 376 xe nông sản, trái cây như thanh long, mít, ớt, nhãn.
Trong khi đó, cửa khẩu Kim Thành 2 đang tồn hơn 365 xe tải trái cây các loại, chủ yếu là thanh long.
Tương tự, cửa khẩu Cốc Nam tồn 10 xe nông sản, tạp hóa, da bò, mỹ phẩm dù không phát sinh hoạt động xuất nhập khẩu.
Riêng cửa khẩu Chima còn tồn 4 xe, trong đó có một xe tái nhập khẩu thạch đen, một xe hồ tiêu, hai xe quả sung khô.
Tại ga Đồng Đăng, sau khi nhập khẩu 19 toa bát đĩa sứ, còn tồn 22 toa thép tròn.
Cục xuất nhập khẩu cho biết lượng xe đang lên khu vực cửa khẩu tăng nhanh do thương lái doanh nghiệp tăng cường chuyển hàng lên cửa khẩu.
Khi thấy thông tin từ nhiều kênh khác nhau về việc xuất khẩu tại các cửa khẩu đang có tín hiệu thuận lợi.
Tuy nhiên, ghi nhận thực tế việc xuất khẩu các mặt hàng nông sản vẫn còn gặp nhiều khó khăn.